Công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn, nhất là ở các xã vùng sâu, vùng xa, đã được tỉnh Yên Bái đặc biệt quan tâm.
Tùy theo nhu cầu thế mạnh của mỗi địa phương, các lớp đào tạo nghề do các cơ sở đào tạo nghề, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên các huyện tổ chức đã đáp ứng được nguyện vọng học nghề của bà con nông thôn.
Từ đó đã nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, góp phần vào công tác xóa đói giảm nghèo, chuyển dịch cơ cấu lao động ở từng địa phương theo hướng hiệu quả, bền vững.
Tại xã Yên Bình, huyện Yên Bình, nguồn thu nhập chính của người dân chủ yếu từ trồng cây bưởi giống đặc sản như Khả Lĩnh, Đoan Hùng, nhưng do khả năng ứng dụng kỹ thuật vào sản xuất còn hạn chế nên hiệu quả chưa cao.
Lớp dạy nghề trồng, chăm sóc cây ăn quả có múi cho nông dân do Phòng Lao động Thương binh Xã hội huyện tổ chức.
Chuyển giao kỹ thuật trồng bưởi cho người dân đã giúp người dân được bổ sung thêm nhiều kiến thức.
Anh Hoàng Thảo ở xã Hán Đà, huyện Yên Bình cũng tham gia lớp đào tạo nghề về gỗ ván bóc rừng trồng.
Nhận thấy tiềm năng kinh tế đồi rừng của địa phương, anh đã mạnh dạn vay vốn ngân hàng để mở xưởng bóc.
Sau 3 năm, ngoài phát triển kinh tế gia đình bền vững, anh còn tạo công ăn việc làm cho hàng chục lao động có đồng lương ổn định từ 5 đến 6 triệu đồng một người một tháng.
Tôi thấy xã An Đà là có nguồn nguyên liệu gỗ rừng trồng rất là dồi dào.
Tôi về tôi mở cơ sở sản xuất chế biến gỗ này cũng tạo công ăn việc làm được cho lúc mà cao điểm.
Cũng tạo công ăn việc làm được cho 50-60 bà con lao động nhàn rỗi ở địa phương.
Từ năm 2009 đến nay, tỉnh Yên Bái đã đào tạo nghề cho gần 29.000 lao động nông thôn.
Tỷ lệ lao động sau khi đào tạo có việc làm trên 80.
Sau khi học xong, nhiều lao động đã áp dụng nhiều kiến thức đã học vào phát triển kinh tế.
Việc đào tạo nghề cho nông dân rất bền vững và rất quan trọng.
Bởi là người nông dân có kiến thức cơ bản.
Để sản xuất hàng hóa họ làm ra và từ đó là tăng được cái công ăn việc làm cho người lao động này.
Tăng thu nhập cho người dân, xóa đói giảm nghèo được.
Và thứ hai là tạo điều kiện cho họ là tổ chức sản xuất ngay tại quê hương của mình, không đi hương ra khỏi địa phương.
Trong thời gian tới, Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Yên Bái sẽ tăng cường phối hợp với các huyện.
Thành phố đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho lao động nông thôn về tầm quan trọng của học nghề.
Cùng với đó tiếp tục ra soát nhu cầu của lao động tại địa phương, các tỉnh ngoài.
Các doanh nghiệp để đào tạo theo nhu cầu.